hải dương chủ động bảo vệ thủy sản trong mùa mưa bão
Cửu Long cần sự hỗ trợ của chính phủ, các bộ, ngành, tổ chức quốc tế nhằm tìm ra nguyên nhân và giải pháp kỹ thuật xử lý khắc phục. Trong phần tin tiếp theo, Hải Dương chủ động bảo vệ thủy sản trong mùa mưa bão. Khai mạc Ngày hội Gia đình Việt Nam năm
Thủy sản là một trong những lợi thế để phát triển kinh tế nông nghiệp.
Ở xã Hồng Đức, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Vì vậy, việc bảo vệ nguồn lợi từ nuôi trồng thủy sản.
Luôn được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo, hợp tác xã, hội nông dân ở địa phương.
Nhất là trong mùa mưa bão.
Hơn 2 năm nay, gia đình ông Bùi Thành Lộc ở thôn Đồng Lạc.
Nuôi thả các giống cá truyền thống trên diện tích hơn 3.000 m hai.
Năm 2016, gia đình ông xuất bán 13 tấn cá, nhiều nhất là cá rô.
Mang lại nguồn thu nhập không nhỏ.
Theo ông Lộc, để nuôi thả cá thành công thì một trong những giải pháp quan trọng.
Là phải làm tốt công tác phòng chống thiên tai trong mùa mưa bão.
Vì cái quyền lợi của bà con nông dân thì nói chung là.
Các cái hộ chăn nuôi chúng tôi thì cũng vẫn chung là phải bảo vệ.
Có khi là cùng với hợp tác xã là cũng khoai môn dòng chảy để tưới tiêu.
Cũng phục vụ gọi là mình rồi đấy, hai là dùng lưới để chăng để bảo vệ con cá.
Là bảo vệ cái tài sản của mình trong lúc mùa mưa bão.
Xã Hồng Đức hiện có hơn 100 hộ dân nuôi trồng thủy sản trên diện tích 95 hectare.
Trung bình một năm mỗi hộ gia đình thu hơn 10 tấn cá.
Để giảm thiểu tổn thất, bảo đảm an toàn cho các ao hồ nuôi thả cá.
Trong mùa mưa bão, những năm qua, chính quyền địa phương đã tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người dân trong phòng tránh thiên tai.
Thông báo kịp thời tình hình mưa bão để các hộ dân sớm có phương án bảo vệ.
Trong cái mùa mưa bão này thì hội nông dân của xã là thường xuyên xuống thăm các mô hình.
Của hộ chăn nuôi, tuyên truyền vận động cho hộ chăn nuôi.
Làm sao là phải phòng chống trong mùa mưa bão.
Thứ nhất là phải khơi thông dòng chảy.
Phải thông thoáng, phải kiểm tra cái môi trường nước ao của mình.
Thường xuyên là hàng tháng là phải đảm bảo cái vệ sinh môi trường là phải tẩy.
Trong khi thời tiết đang có những diễn biến thất thường.
Các hộ dân nuôi thủy sản xã Hồng Đức đã chủ động các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cho thủy sản, bảo đảm an toàn đầm ao để không xảy ra tràn bờ.
Nhằm hạn chế thất thoát thủy sản.
Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức hội nghị sơ kết sản xuất vụ lúa hè thu.
Và triển khai kế hoạch sản xuất vụ lúa thu đông.
Vụ mùa năm 2017 tại Đông Nam Bộ.
Và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Vụ lúa hẻ thu năm hai nghìn.
Ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đã xuống giống hơn 1,6 triệu hectare.
Giảm gần 40.000 hectare so với năm trước.
Tính đến thời điểm hiện nay.
Toàn vùng đã thu hoạch khoảng 500.000 hectare.
Năng suất ước đạt hơn 6 tấn trên một hectare.
Dự kiến trong tháng 7 và tháng 8.
Nếu thu hoạch xong toàn bộ lúa hè thu.
Thì năng suất sẽ tăng hơn năm trước.
Khoảng 300.000 đến 400.000 tấn.
Theo Cục Trồng trọt, dự báo năm nay.
Lũ sẽ về sớm và cao hơn mọi năm.
Do vậy, các địa phương cần chủ động trong công tác xuống giống.
và đảm bảo an toàn cho diện tích lúa thu đông.
Năm nay, đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ sản xuất hơn 800.000 hecta lúa thu đông.
với sản lượng ước đạt hơn 4,65 triệu tấn.
Năm 2017, tỉnh Cà Mau.
Phấn đấu xuống giống một vụ lúa.
Trên đất nuôi tôm với diện tích 42.260 hectare.
Đạt 100% kế hoạch đề ra.
Trong đó phấn đấu diện tích cho thu hoạch.
Khoảng 35.000 hectare.
Đạt hơn 70% diện tích xuống giống.
Giống lúa được khuyến cáo sử dụng.
Là các giống lúa có thời gian sinh trưởng ngắn.
Thích ứng với điều kiện đất nhiễm mặn.
Như OM 2517, CXT 30, OM 6677, GKG, lúa lai BTE 1.
Những nơi điều kiện không đảm bảo áp dụng.
Biện pháp xạ do vùng đất trũng.
Khó tháo nước.
nên chọn những giống lúa có thời gian
giống lúa mùa chống chịu mặn
Như một bụi đỏ, một bụi lùn, sói lùn.
Gieo mạ để cấy.
Qua đó nâng cao giá trị gia tăng cho lúa tôm.
Thông qua chuyển đổi các giống lúa ngắn ngày.
Có chất lượng cao.
Ngày 24 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Diễn ra hội thảo quốc tế du lịch nha khoa.
Lần thứ hai với sự tham gia.
Của chuyên gia đầu ngành về nha khoa trên thế giới.
Năm 2016, ngành du lịch tp hcm.
Mang về doanh thu 103.000 tỷ đồng.
Đóng góp 10% GRDP thành phố.
Trong đó thu hút được
Triệu lượt khách du lịch quốc tế.
sáu tháng năm hai nghìn mười bảy
Khách du lịch quốc tế đến với thành phố.
Đạt 2,8 triệu lượt người.
Đáng chú ý, bình quân mỗi năm có 40.000 lượt khách quốc tế.
Tìm đến dịch vụ y tế chăm sóc sức khỏe.
Làm đẹp tại các bệnh viện thành phố.
Trong đó du lịch nha khoa thu hút.
Đông đảo du khách.
Hiện cả nước có khoảng 6.000 bác sĩ nha khoa.
Trong đó hơn một nửa số bác sĩ đang sinh sống.
Làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do thời tiết thay đổi thất thường.
Nhất là giai đoạn vào đầu mùa mưa như hiện nay.
Tại Cần Thơ thì bệnh viêm não.
Và viêm màng não tăng đột biến.
Hàng ngày, Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ.
Tiếp nhận trung bình từ 2 đến 3 ca cấp cứu.
Tại khoa nhiễm bệnh Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ.
Số bệnh nhân viêm não gia tăng.
Vào khoảng 2 tháng gần đây.
Nhiều bệnh nhi nhập viện trong tình trạng sốt nặng.
Lơ mơ, nôn ói.
Sau đó xuất hiện các cơn co giật và hôn mê sâu.
Con em được.
Hơn 3 tháng tuổi.
Nó như bị sốt.
Triệu chứng ban đầu nó bị sốt.
Hơi co giật.
Ta cho xét nghiệm lấy tủy não.
Rồi người ta nói là.
Bé bị não do virus.
Thường thì vào các tháng này thì số lượng bệnh nhân.
Đến khám và điều trị nhập viện.
Thì tăng lên rất là cao so với những.
Cái tháng trước đó.
Và các thể bệnh nặng.
Cũng nhiều lên theo.
Các loại bệnh viêm não.
Rất nguy hiểm.
Vì tỷ lệ tử vong và di chứng rất cao.
Nguy hiểm là các di chứng làm giảm khả năng phát triển trí não.
Chậm phát triển, gây liệt hay co quắp tay chân.
Vì vậy, việc tiêm phòng các loại vaccine.
Phòng viêm não cho trẻ em là rất quan trọng.
Ngày 24 tháng 6.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel.
Phối hợp với Quỹ Tấm lòng Việt.
Đài Truyền hình Việt Nam.
Và Bệnh viện Việt Đức.
Tổ chức chương trình khám sàng lọc.
Bệnh tim bẩm sinh miễn phí.
Cho trẻ em nghèo dưới 16 tuổi trên địa bàn.
Theo đó, tất cả các trẻ em có nghi ngờ.
Mắc bệnh tim bẩm sinh sẽ được khám miễn phí.
Và nhận được tư vấn điều trị của bác sĩ chuyên khoa.
Đối với các trường hợp có hoàn cảnh khó khăn.
Chương trình sẽ hỗ trợ kinh phí phẫu thuật.
Đây là lần thứ hai chương trình.
Trái tim cho em đến với trẻ em nghèo tỉnh Hòa Bình.
Dự kiến trong đợt này.
Chương trình sẽ khám sàng lọc cho trẻ em trong tỉnh.
Tại hai địa điểm chính.
Thuộc địa bàn huyện Tân Lạc và Cao Phong.
trong hai ngày hai mươi bốn và hai mươi năm tháng sáu năm hai nghìn mười bảy
Theo lãnh đạo Viettel Hòa Bình.
Chương trình Trái tim cho em được khởi động.
Từ năm 2008 do Quỹ Tấm lòng Việt.
Đài Truyền hình Việt Nam và Tập đoàn Viễn thông Quân đội.
Sáng lập. Sau gần 9 năm đi vào hoạt động.
Đã có gần 30.000 số trẻ em.
Được khám sàng lọc miễn phí bệnh tim bẩm sinh.
Hơn 3.500 trẻ em.
Ở các tỉnh miền núi được hỗ trợ.
Hoàn toàn kinh phí phẫu thuật tim.
Đến nay, chương trình luôn nhận được sự quan tâm.
Đánh giá cao của cộng đồng.
Thu hút được sự tham gia hỗ trợ của nhiều tập thể.
Cá nhân doanh nghiệp, qua đó đã giúp cho.
Ngày càng nhiều trẻ em bị bệnh tim bẩm sinh.
Được chữa trị kịp thời.
Giúp các em có một cuộc sống mới để vững bước vào đời.
Còn tại Quảng Trị, Hội từ thiện.
Vượt đại dương tại Mỹ phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức trao quà cho nhân dân.
Các xã vùng biển thuộc huyện Triệu Phong.
Và xã Gio Mai, huyện Gio Linh.
Tại những nơi đến thăm, hội từ thiện.
Vượt đại dương tại Mỹ đã ân cần thăm hỏi.
Cuộc sống của bà con nhân dân các xã Triệu Vân.
Triệu Lăng, Triệu Độ, Triệu Phước.
Triệu An và xã Do Mai.
Trực tiếp trao 500 xuất quà cho những gia đình.
Thuộc diện hộ nghèo và hộ cận nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn, trị giá mỗi suất quà.
đồng gồm mì tôm và quạt máy senco.
Đây là số tiền được hội từ thiện.
Vượt đại dương tại Mỹ vận động quyên góp.
Ủng hộ từ các tổ chức cá nhân người Việt Nam.
Sinh sống tại Mỹ để trao tặng.
Giúp đỡ bà con. Món quà thể hiện.
Sự quan tâm của Hội từ thiện vượt đại dương.
Tại Mỹ luôn hướng về quê hương để giúp đỡ.
Động viên bà con nhân dân các xã.
Vùng biển vượt qua khó khăn để vươn lên.
Trong cuộc sống.
Nhằm hưởng ứng và kỷ niệm.
Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Tối ngày 24 tháng 6.
Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Đã diễn ra lễ khai mạc.
ngày hội gia đình việt nam hai nghìn mười bảy
Với chủ đề Bài ca hạnh phúc.
ngày hội gia đình việt nam năm hai nghìn mười bảy
Bao gồm nhiều hoạt động văn hóa phong phú.
Và hấp dẫn.
Ngày hội gia đình Việt Nam là hoạt động.
Có ý nghĩa nhằm tôn vinh những giá trị.
Truyền thống của gia đình Việt Nam.
Là dịp để các gia đình giao lưu, chia sẻ.
Kinh nghiệm xây dựng gia đình văn hóa.
Hướng tới sự phát triển bền vững của gia đình Việt Nam.
Trong thời kỳ hội nhập.
Với chủ đề.
Của năm 2017 này.
Là yêu thương và chia sẻ.
Thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tập trung vào công tác truyền thông.
Để tuyên truyền.
Cho mọi người dân, đặc biệt là các thành viên.
Của gia đình, trong đó có lớp trẻ.
Hiểu được cái giá trị của gia đình.
Trong cốt lõi giá trị của gia đình.
Để bảo tồn cái truyền thống.
Của người Việt Nam, dân tộc Việt Nam.
Đó chính là yêu thương.
Và chia sẻ.
Bên cạnh các tiết mục đặc sắc trong chương trình.
Nghệ thuật tổng hợp mang tên Bài ca hạnh phúc.
Được tổ chức ngay trong đêm khai mạc.
Ngày hội gia đình Việt Nam năm hai nghìn.
Còn bao gồm nhiều hoạt động phong phú.
Triển lãm, hội thảo, hội thi.
Giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Đáng chú ý là triển lãm tình cảm gia đình.
Trong ca dao dân ca Việt Nam.
Trưng bày 60 tác phẩm là những câu ca dao.
Dân ca thuộc chủ đề tình cảm gia đình.
Được thể hiện bằng nghệ thuật thư pháp.
Trên nhiều chất liệu, triển lãm tranh.
Tượng về gia đình, về vẻ đẹp của người phụ nữ.
Trưng bày 50 tác phẩm hội họa.
Điêu khắc tiêu biểu của họa sĩ Lê Công Thành.
Bùi Trọng Dư và Phương Bình. Trong cái cuộc triển lãm nhân cái ngày hội gia đình Việt Nam này thì mỗi gia.
Các nghệ sĩ thì luôn luôn trân trọng.
Những cái giá trị của gia đình.
Và những cái đối tượng.
Mà chúng tôi thường thể hiện.
Cũng là những cái người thân yêu nhất trong gia đình.
Như là vợ con hoặc là bố mẹ.
Rồi những người bạn bè thân yêu.
Thì thông qua đấy.
Chúng tôi muốn nói đến cái tình yêu của chúng tôi.
Với lại gia đình, với xã hội.
Ngày hội gia đình Việt Nam hai nghìn mười chín.

Đến hết ngày 28 tháng 6.
Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Số 2 Hoa Lư, Hà Nội.
Trong phần tin thế giới.
UAE yêu cầu Qatar thực hiện nghiêm túc yêu cầu.
Của các nước láng giềng.
Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố.
Không cho phép thành lập một nhà nước.
Ở Bắc Syria.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
UAE vừa cảnh báo.
Qatar phải nghiêm túc thực hiện.
Các yêu cầu của các quốc gia láng giềng.
Nếu không muốn cuộc khủng hoảng ngoại giao.
Tại vùng Vịnh dẫn đến một cuộc ly.
Hôn với Doha.
Trả lời phỏng vấn báo giới.
Ngoại trưởng UAE Anwar Gargash cáo buộc.
Qatar làm rò rỉ tài liệu.
Gồm những yêu cầu của Ả Rập Xê Út.
UAE, Bahrain và Ai Cập.
Theo Ngoại trưởng Gagaser.
Qatar cần sáng suốt hơn trong việc giải quyết nghiêm túc.
Những yêu cầu của các nước láng giềng.
Những yêu cầu của các quốc gia Ả Rập.
Không được Qatar công bố chính thức.
Nhưng kênh truyền hình Al Jazeera cho biết.
Tài liệu này do Coet.
Một trung gian hòa giải trong cuộc khủng hoảng.
Ngoại giao vùng Vịnh trao cho Qatar.
Theo đó, liên minh do Ả Rập Xê Út đứng đầu.
Đưa ra một danh sách gồm 13 đề nghị.
Trong đó yêu cầu Qatar đóng cửa kênh Al Jazeera.
Hạ cấp quan hệ ngoại giao với Iran.
Trục xuất tất cả thành viên lực lượng vệ binh cách mạng Iran.
Cắt mọi hợp tác quân sự với Tehran.
Và đóng cửa một căn cứ quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại nước này.
Ngoài ra, danh sách này còn yêu cầu Qatar.
Cắt mọi quan hệ với các tổ chức khủng bố.
Trong đó có tổ chức anh em Hồi giáo, nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Và phong trào Hezbollah ở Liban.
Đáp lại, Qatar đã lên tiếng phản đối các yêu sách này.
Đồng thời nhấn mạnh những yêu cầu của các nước Ả Rập.
Vượt quá mục tiêu chống khủng bố.
Mà các nước này đề ra.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Syri.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Vừa lên tiếng khẳng định.
Ankara sẽ không bao giờ cho phép.
Thành lập một nhà nước ở phía bắc Syri.
Phát biểu tại tỉnh Sanliurfa, đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan nêu rõ.
Hiện nay có một số diễn biến tiêu cực.
Nếu điều này gây ra bất cứ đe dọa nào.
Đối với biên giới Thổ Nhĩ Kỳ.
Nước này sẽ phản ứng giống như đã làm.
Trong chiến dịch lá chắn Euphrates.
Bên cạnh đó, ông Erdogan cũng cảnh báo.
Mỹ nên từ bỏ quan hệ với lực lượng.
Các đơn vị bảo vệ nhân dân người quốc.
cuối tháng tám năm hai nghìn mười sáu
Quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đã mở chiến dịch quân sự.
Lá chắn Euphrates bên trong lãnh thổ Syri.
Nhằm tiêu diệt IS.
Cũng như ngăn chặn bước tiến của các tay súng.
Thuộc lực lượng các đơn vị bảo vệ nhân dân người quốc.
Cánh quân sự của Đảng Liên minh Dân chủ.
Người Quốc vốn bị chính quyền Ankara.
Đặt ngoài vòng pháp luật.
Việc Thổ Nhĩ Kỳ đưa quân vượt biên giới.
Sang nước láng giềng Syri đã vấp phải sự phản đối.
Mạnh mẽ của chính quyền Damas.
Với cáo buộc vi phạm chủ quyền lãnh thổ của quốc gia này.
Ngay sau khi Mỹ tuyên bố ngừng nhập khẩu.
Các sản phẩm thịt bò tươi của Brazil.
Bộ Nông nghiệp Brazil tuyên bố.
Bộ trưởng sẽ sang Mỹ và cung cấp bằng chứng.
Để thuyết phục các cơ quan chức năng của Mỹ.
Rút lại quyết định cấm nhập khẩu thịt bò tươi của Brazil.
Thư ký Bộ trưởng Nông nghiệp Brazil.
Yema Novaki cho biết.
Lệnh cấm nhập khẩu thịt bò của Brazil.
Vào thị trường Mỹ không phải là một hành động cấm vận.
Mà chỉ là một quyết định tạm thời.
Do Washington lo ngại về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Do đó, Bộ Nông nghiệp Brazil.
Sẽ dàn xếp đối thoại với giới chức Mỹ.
Về chất lượng thịt bò Brazil.
Nhằm sớm dỡ bỏ lệnh cấm này.
Mục tiêu là đảm bảo duy trì các thị trường hiện nay.
Và tăng kim ngạch xuất khẩu các sản phẩm thịt bò.
Từ 7 đến 10% trong vòng 5 năm tới.
Trước đó một ngày, Bộ Nông nghiệp Mỹ.
Thông báo sẽ ngừng nhập khẩu hoàn toàn.
Các sản phẩm thịt bò tươi từ Brazil.
Do lo ngại nguy cơ mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Lệnh cấm này sẽ được áp dụng cho đến khi Brazil.
Thực hiện các biện pháp cụ thể được Mỹ coi là thỏa đáng.
Tập đoàn SpaceX của Mỹ vừa ra thông báo cho biết.
Đã phóng thành công tên lửa đẩy.
Từng được sử dụng để đưa vệ tinh lên quỹ đạo.
Như vậy, đây là lần thứ hai SpaceX phóng thành công.
Tên lửa đẩy đã qua sử dụng.
Cho các sứ mệnh chinh phục không gian vũ trụ.
Theo thông báo, tên lửa đẩy.
Từng được sử dụng hồi tháng Giêng vừa qua.
Đã đưa thành công hệ thống vệ tinh thông tin liên lạc.
Của Bulgaria vào quỹ đạo.
Sau đó tên lửa này đã đáp thành công xuống một tàu.
Không người lái tại vùng biển phía đông bang Florida.
Quá trình đưa vệ tinh ra quỹ đạo.
Và quay lại đáp xuống tàu không người lái.
Diễn ra trong vòng 8 phút.
Như vậy, đây là lần thứ hai trong lịch sử.
Một tên lửa đẩy không gian được tái sử dụng.
Trong nhiều năm qua, SpaceX đã đạt được.
Trình độ vượt bậc trong việc cải tiến kỹ thuật.
Điều khiển các động cơ đẩy tiếp đất.
Hoặc trên mặt nước theo phương thẳng đứng.
Sau mỗi lần hoàn thành sứ mệnh không gian.
Việc dùng các bộ phận của tên lửa đã qua sử dụng.
Sẽ giúp SpaceX tiết kiệm tới 30% chi phí.
Thay vì phải bỏ ra trung bình.
Trên 61 triệu đô la Mỹ.
Cho mỗi lần phóng tên lửa Falcon 9 mới.
Với dân số hơn 8,5 triệu người.
Và diện tích phần lớn là sa mạc khô hạn.
Israel là một trong những đất nước phát triển.
Nhất thế giới về nông nghiệp.
Israel cũng là đất nước xuất khẩu hàng đầu.
Các mặt hàng tươi sống và là nhà tiên phong.
Trong nền nông nghiệp công nghệ cao.
Người Israel đã làm nông nghiệp.
Với 95% là khoa học và chỉ 5% là lao động.
Tại trang trại trồng hoa của công ty Dan Giger.
Nằm ở Mishma Hashiva.
Thuộc mô hình Mossa.
Nằm ở miền trung Israel.
Các loại hoa được trồng trong nhà kính.
Với yêu cầu tiêu chuẩn.
Chặt chẽ về các yếu tố vi sinh.
Đặc biệt, mỗi kệ hoa đều có đường ống nước.
Chạy qua, chưa kể một hệ thống cung cấp.
Các chất dinh dưỡng và một hệ thống tưới nước.
Ấm cho cây vào mùa đông.
Hoặc khi cần nhiệt để kích thích ra hoa.
Tất cả đều ứng dụng công nghệ tưới nước.
Nhỏ giọt vừa tiết kiệm nước.
Vừa chủ động trong các khâu bổ sung dinh dưỡng cần thiết.
Công ty của chúng tôi sản xuất và ươm giống.
Các loại hoa và hoa cắt cành.
Phục vụ nhu cầu thị trường trong nước.
Và xuất khẩu ra hơn 60 nước trên thế giới.
Trong nhiều năm qua, trang trại hoa của chúng tôi.
Đã nhận được nhiều giống hoa lạ.
Nhờ vào tay nghề của đội ngũ kỹ sư nông nghiệp.
Đầy kinh nghiệm và các trang thiết bị nuôi cấy.
Nhân giống các loại hoa.
Tại các phòng lab để cho ra đời.
Các loại hoa tùy theo các mùa.
Ngoài việc dùng công nghệ để trồng hoa.
Israel còn trồng rau và nuôi cá rô phi trên sa mạc.
Có thể thấy, mọi quốc gia đều có khó khăn.
Và hạn chế, nhưng điều gây kinh ngạc.
Của Israel là biến những khó khăn.
Thành tài sản, thậm chí dẫn đầu thế giới.
Về lĩnh vực nông nghiệp vùng hoang mạc.
Tưới nhỏ giọt và khử mặn.
Những hình ảnh quốc tế vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.